Tết đến, xuân về, hòa chung với không khí hân hoan của đồng bào cả nước, Trường Sa những ngày này cũng đang rộn ràng không khí vui xuân đón Tết với nhiều hoạt động sôi nổi và ấm tình quân dân.
Mùa xuân ở Trường Sa vẫn là nắng gió và sóng biển xanh.
Trong thời khắc thiêng liêng giữa ngàn khơi muôn trùng sóng gió, Tết của những người lính Trường Sa vẫn là chắc tay súng với quyết tâm bảo vệ vùng trời, vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc. Mùa xuân đối với cán bộ chiến sĩ và quân dân.